Thưa quý vị, với hành vi là mua pháo về, tàng trữ để sử dụng và bán kiếm lời.
Ba đối tượng Đinh Nho Tính, Phan Duy Tiến và Lê Đình Cương đã bị khởi tố về tội tàng trữ hàng cấm.
Quá trình đấu tranh, Đinh Nho Tính khai nhận đã sang Lào mua 44 bịch pháo hoa nổ.
Bịch pháo bi rồi vận chuyển về Việt Nam cất giấu tại nhà nhằm mục đích bán kiếm lời.
Trong khoảng thời gian từ tháng 9 đến tháng 10 năm 2023, Đinh Nho Tính đã bán cho Lê Đình Cương, Phan Duy Tiến, Nguyễn Anh Pháp và Phạm Ngọc Hùng.
Đối với Phạm Ngọc Hùng hiện đang điều trị bệnh tại Bệnh viện Bạch Mai.
Sau khi điều trị về, cơ quan điều tra sẽ thu thập tài liệu và khởi tố sau.
Đến nay thì công an huyện Hương Sơn đã thu giữ được 39 bịch pháo hoa loại 36 quả và một bịch pháo bi với tổng trọng lượng 54.